Liên minh châu EU có thể cân nhắc giảm nhẹ cấm vận đối với một số sản phẩm của Nga.
Dự kiến các nhà ngoại giao châu Âu sẽ thảo luận về gói trừng phạt thứ 8 nhằm vào Moscow.
Tại một cuộc họp ở Bruxelles.
Theo báo cáo, Ủy ban châu EC sẽ thông báo tóm tắt về gói trừng phạt mới.
Trong đó có đề xuất áp trần giá dầu mỏ của Nga.
Các nguồn tin giấu tên tiết lộ rằng dựa trên thỏa thuận giữa các nước thành viên.
EU sẽ giảm nhẹ trừng phạt đối với một số sản phẩm.
Dỡ bỏ lệnh cấm vận chuyển đối với phân bón, xi măng của Nga.
Cuối tháng 7 vừa qua, Moscow và Kiev đã ký thỏa thuận cho phép xuất khẩu ngũ cốc của Ukraine.
Qua Biển Đen tại cuộc đàm phán do Liên Hợp Quốc làm trung gian ở Istanbul.
Thỏa thuận đó dự kiến cho phép Nga xuất khẩu các sản phẩm phân bón và thực phẩm cho thị trường toàn cầu.
Tuy nhiên, Moscow đã nhiều lần chỉ trích phương Tây không tôn trọng thỏa thuận này.
Đồng thời cho rằng EU chỉ cho phép các quốc gia thành viên mua hàng hóa.
Thay vì cả những thị trường ngoài khối đồng tiền chung Eurozone.